Tinh giản biên chế sẽ là biện pháp hàng đầu khi thực hiện cải cách tiền lương công chức.
Bên cạnh đó, để tăng thêm nguồn chi trả tiền lương thì việc tự chủ cho các đơn vị sự nghiệp sẽ được đẩy mạnh.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội thảo khoa học bối cảnh và khả năng cải cách tiền lương.
Do Bộ Nội vụ tổ chức vừa qua tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã đánh giá kết quả đạt được, hạn chế của cải cách tiền lương từ năm 2004 đến nay.
Các chuyên gia đã phân tích mối liên hệ giữa cải cách chính sách tiền lương.
Với chất lượng dịch vụ công và công tác phòng chống tham nhũng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng đã đánh giá thuận lợi, khó khăn, thách thức.
Ảnh hưởng đến cải cách tiền lương ở nước ta trong giai đoạn tới.
Để xác định các biện pháp và nguồn lực dành cho cải cách tiền lương.
Trong đó tinh giản biên chế và đổi mới cơ chế tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.
Sẽ là biện pháp chính trong cải cách tiền lương.
Từ những ý kiến kiến nghị phân tích của các chuyên gia.
Bộ Nội vụ sẽ tổng hợp để hoàn thiện chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Và lực lượng vũ trang để xây dựng đề án cải cách tiền lương.